Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, thông tin bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam bị bắt tạm giam đang làm nóng cộng đồng mạng.
Trước đó, trong một cuộc họp báo, Công an tỉnh Bình Dương xác nhận đang thụ lý xác minh điều tra đơn của 6 cá nhân đã tố giác, tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Đưa tin sai sự thật, vu khống, làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân.
Trong số đó, có 5 người là nghệ sĩ đang hoạt động trong làng giải trí Việt là nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, cầu thủ Công Vinh, nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Năm nghệ sĩ tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng gồm những ai?
Ca sĩ Vi Oanh, người đầu tiên nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng cho cơ quan.
Chức năng là ca sĩ Vy Oanh.
Vào tháng 6 năm 2021, Vi Oanh nộp đơn đến Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an.
Ca sĩ Vi Oanh cho rằng bà Nguyễn Phương Hằng đã có hành vi sử dụng mạng xã hội đăng tin bịa đặt, sai sự thật nhằm mục đích xuyên tạc, vu khống, xúc phạm danh dự của nhiều cá nhân, ca sĩ, nghệ sĩ trong nước.
Ca sĩ Vi Oanh trình bày.
Trong 7 buổi livestream có nội dung làm nhục, thoá mạ đối với tôi.
Từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 9 tháng 10 năm 2021, bà Phương Hằng đã sử dụng ngôn ngữ phản cảm, giọng điệu quy chụp không có căn cứ với mục đích bôi nhọ, vu khống, xúc phạm với hàng loạt từ ngữ như làm bé, giật chồng, đẻ thuê, làm gái bao.
Ca sĩ Vy Oanh cho rằng hành vi của bà Nguyễn Phương Hằng có dấu hiệu của các tội làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
quyền lợi ích hợp pháp
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ca sĩ Viu Anh cho biết, sau những buổi bà Nguyễn Phương Hằng phát sóng trực tiếp này, nhiều người đã lập hội nhóm trên Facebook, blog, YouTube đăng lại các video mà bà ta livestream và làm tiêu đề bôi nhọ, nói xấu, lăng mạ tôi.
Sau khi nhận đơn tố cáo, Phòng Cảnh sát Hình sự đã chuyển đơn của ca sĩ Vy Oanh đến Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh để xem xét, giải quyết theo thủ tục chung.
2021, nghệ sĩ Hoài Linh là người tiếp theo nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng lên cơ quan có thẩm quyền.
Tối 21 tháng 9, đại diện của nghệ sĩ Hoài Linh xác nhận đã gửi đơn tố cáo bà Phương Hằng. Hiện cơ quan công an đã thụ lý điều tra.
Đại diện Hoài Linh cho biết, bắt đầu từ tháng 5 năm 2021, thời điểm bà Phương Hằng liên tục lên mạng Facebook để livestream công kích nghệ sĩ Hoài Linh.
Đến tháng 7 năm 2021.
đại diện hoài linh cho biết bắt đầu từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi một thời điểm bà phương hằng liên tục lên mạng facebook để live stream công kích nghệ sĩ hoài linh
Được biết, sau những tranh cãi về việc ngâm tiền từ thiện, tháng 6 năm 2021, người đại diện cho nghệ sĩ Hoài Linh xác nhận vừa kết thúc chuyến trao tiền hỗ trợ cho bà con chịu ảnh hưởng của bão lũ năm 2020 tại giải đất miền Trung.
Theo xác nhận của người này và ghi nhận từ phiếu xác nhận trao tiền cho các cơ quan đơn vị từ các tỉnh.
Số tiền mà các nhà hảo tâm, khán giả và nghệ sĩ Hoài Linh ủng hộ bà con miền Trung từ sau bão lũ năm 2020 đến nay đã hơn 15 tỷ đồng.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Sau 2 tháng so đo với nghệ sĩ Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng cũng gửi đơn tố cáo bà Phương Hằng vì bị nhắc đến với những thông tin tiêu cực trên livestream.
Ngày 21 tháng 9, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng chính thức thông báo về việc đã gửi đơn tố cáo bà Phương Hằng về hành vi vu khống và làm nhục người khác. Trên trang cá nhân.
Đàm Vĩnh Hưng viết, sau thời gian chuẩn bị hồ sơ tố cáo và đề nghị các cơ quan nhà nước có thẩm quyền bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho mình.
Liên quan đến hành vi vu khống, bịa đặt, xúc phạm danh dự nhân phẩm của bà Nguyễn Phương Hằng, Hưng xin thông báo đến cả nhà tin vui.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã thông báo thụ lý đơn của Hưng và đang trong quá trình xác minh nội dung đơn để xử lý đúng người đúng tội.
cụ thể quá trình xác minh nội dung đơn để xử lý đúng người đúng tội
Giải quyết của cơ quan điều tra, Hưng sẽ cập nhật đến cả nhà.
Ngoài ra, Đàm Vĩnh Hưng cho biết anh đã yêu cầu công ty kiểm toán vào cuộc để kiểm toán toàn bộ các khoản tiền thu chi liên quan đến từ thiện.
Và cung cấp kết quả kiểm toán cho cơ quan điều tra.
Đàm Vĩnh Hưng nhấn mạnh, Hưng đã xác định sẽ đi đến cùng bằng con đường pháp luật.
Nên dù có phải chờ đợi cơ quan điều tra xác minh và kết luận thì Hưng vẫn sẽ chờ.
Hưng biết vẫn còn nhiều người đang hoài nghi về sự trong sạch của Hưng trong việc từ thiện.
Nhưng Hưng tin con đường mà Hưng đang chọn sẽ là cách tốt nhất để câu chuyện về nghệ sĩ làm từ thiện được giải oan bằng pháp luật.
Chỉ có kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra và tòa án mới có thể trả lời chính xác và dứt điểm cho những thông tin bịa đặt vu khống mà Hưng đang phải chịu đựng.
Hưng cảm ơn cả nhà luôn tin tưởng Hưng.
Vợ chồng Thủy Tiên Công Vinh.
Cũng trong tháng 9 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng tiếp tục nhận đơn tố cáo của ca sĩ Thủy Tiên.
Sau khi livestream phân trần số tiền kêu gọi từ thiện ở giữa ngân hàng, vợ chồng Công Vinh đã nhờ pháp luật can thiệp.
Luật sư đại diện cho Thủy Tiên, Công Vinh cho biết đã nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống, bịa đặt, đưa thông tin không chính xác, xúc phạm danh dự nhân phẩm, uy tín của ca sĩ này và gia đình.
Cũng theo luật sư, thời điểm đó đã hoàn thiện 3 bộ hồ sơ tố cáo gửi đến các cơ quan chức năng, trong đó có Bộ Công an.
Nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Sáng ngày 23 tháng 9 năm 2021, phía cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh xác minh đã nhận đơn kiện bà chủ Đại Nam từ phía nghệ sĩ Trịnh Kim Chi.
Hiện các đơn tố cáo đã được Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận để xử lý, xác minh theo đúng thẩm quyền.
Về phía nghệ sĩ Trịnh Kim Chi vào tháng 4 vừa qua, cô đã bị bà chủ Đại Nam xúc phạm, thoá mạ bằng những từ ngữ nặng nề.
Khi nói bà Hằng đã đụng vào ổ kiến lửa khi tung tin đời tư của hàng loạt nghệ sĩ nổi tiếng.
Tuy nhiên, trước động thái này của nữ nghệ sĩ, vị nữ đại gia này đã đáp trả bằng lời lẽ gay gắt.
Trịnh Kim Chi nói tôi đụng vô ổ kiến lửa thì chính cô ấy tự ví tất cả mọi người là côn trùng bò sát, chứ tôi không nói nha quý vị.
Trịnh Kim Chi là cái thá gì mà bày đặt hất mặt hăm dọa rằng cô Hằng đụng vô ổ kiến lửa?
Mọi người tự coi mình là côn trùng.
Cắn xé lẫn nhau đó, đừng hù Nguyễn Phương Hằng này.
Tôi là nạn nhân, tôi là người bị lừa nên tôi không sợ ai hết.
Sao Vbiz phản ứng gì sau thông tin Phương Hằng bị tạm giam?
Thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị công an thành phố Hồ Chí Minh bắt tạm giam vào chiều ngày 24 tháng 3 được xem là thông tin gây chấn động.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Theo điều 331.
Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngay sau khi bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt, trên nhiều diễn đàn mạng xã hội đã nổ ra nhiều cuộc bàn luận với những ý kiến trái chiều.
Nhiều người đã bày tỏ sự quan tâm của mình đến phản ứng của các sao Việt từng bị bà Nguyễn Phương Hằng réo tên.
Nghệ sĩ Trịnh Kim Chi, Hồng Vân và diễn viên Trấn Thành chưa đưa ra ý kiến cũng như động thái gì.
Tuy nhiên, trên trang cá nhân của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng đã có những dòng trạng thái đầy ẩn ý.
Về sự việc này.
Đàm Vĩnh Hưng viết.
Banh Facebook tôi rồi, toàn là tin nhắn yêu cầu hát bài Đất nước trọn niềm vui tại phòng trà Đồng Dao tối nay.
Chưa tới 30 tháng 4 mà quý vị bắt tôi hát bài này sớm quá.
Thôi thì phận làm ca sĩ, sao dám mặc áo qua khỏi đầu.
Nhất là khi cả triệu triệu ông bà chủ đã trả lương cho tôi suốt 24 năm qua.
Vâng, tối nay tôi sẽ hát nhé.
Ca sĩ Vy Oanh share lại thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị.
Khởi tố, bắt tạm giam của một tờ báo với dòng trạng thái.
Ngày đó rồi cũng đã tới.
Vy Oanh từ trước đến nay vẫn luôn trấn an mọi người tin tưởng vào pháp luật Việt Nam.
Cái thiện sẽ luôn chiến thắng cái ác.
Những tổn thương do bị vu khống của Vy Oanh và gia đình cũng như các bị hại khác phải gánh chịu.
Đã được cơ quan chức năng có biện pháp ngăn chặn và bù đắp.
Cái ác sẽ phải trả giá.
Rồi tới đây sẽ còn nhiều kịch hay nữa, mọi người cứ đón xem.
việu anh cho biết cô luôn tin vào
Luôn tin vào sự công minh của pháp luật Việt Nam.
Vì thế, dù phải đối diện với rất nhiều áp lực từ phía dư luận và cả những khổ tâm vì bị vu khống.
Nhưng cô vẫn luôn bình tĩnh để nhờ pháp luật xử lý.
Ngay sau khi thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Cô nhận được rất nhiều cuộc gọi từ người thân, bạn bè, đồng nghiệp, khán giả.
Nhưng không thể trả lời hết được.
Tuy nhiên, cô biết là trong số rất nhiều cuộc gọi đó.
Có những cuộc gọi nhằm chia sẻ với cô và cô rất biết ơn vì điều đó.
Nhiều người ngóng chờ phản ứng của nghệ sĩ Hoài.

Thưa quý vị, có thể nói rằng việc bà Phương Hằng bị bắt tạm giam.
Đối với một số nghệ sĩ như Đàm Vĩnh Hưng hay Vi Oanh, rất hả hê.
Vì trước đó từng réo tên không hay về mình.
Hiện vụ việc về bà Nguyễn Phương Hằng vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Mọi thông tin mới nhất sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật liên tục.
Hãy để lại ý kiến của các bạn về video dưới phần bình luận.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.